Những năm gần đây, tình trạng học sinh ở vùng cao tỉnh Lào Cai bỏ học giữa trường do tảo hôn từng bước được ngăn chặn đẩy lùi.
Để có được những chuyển biến tích cực đó, các nhà trường đã có nhiều cách làm hay, mô hình sáng tạo để nâng cao nhận thức cho các em học sinh, nhất là các em học sinh đồng bào dân tộc thiểu số.
Chủ đề tảo hôn được cô lựa chọn trong tiết học hôm nay của các bạn học sinh này.
Vượt qua những e dè, ngại ngùng ban đầu, lớp học diễn ra hết sức sôi nổi và hào hứng, các em học sinh đều hiểu được vấn đề này.
Tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống là vi phạm pháp luật, gây ra những hậu quả nặng nề và đối với bản thân và gia đình.
Cả học sinh đều nắm được và đều hứa là sẽ trở thành một cái tuyên truyền viên trong vấn đề đó là tuyên truyền về vấn đề tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống đối với bạn bè, người thân cũng như là cộng đồng địa phương.
Công tác tuyên truyền về phòng chống tảo hôn trong các trường học được thực hiện dưới nhiều hình thức khác nhau.
Nội dung thể hiện phong phú, sinh động qua những.
Câu chuyện có thật tại địa phương.
Cùng với đó, việc tạo môi trường để các em rèn luyện bản thân, phát triển kỹ năng và đào tạo nghề cũng được chú trọng.
Sáng các em học văn hóa, chiều các em học nghề. Đây cũng là một trong những nội dung mà để cho các em giảm tình trạng tảo hôn.
Vì vậy mà trong năm qua đối với Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp Giáo dục thường xuyên thành phố thì không có học sinh nào tảo hôn. Từ đầu năm 2023.
Đến nay, Lào Cai có 80 trường hợp tảo hôn.
Tuy nhiên, các trường hợp phần lớn đã bỏ học và ở nhà lao động sản xuất.
Bởi vậy, nâng cao nhận thức của học sinh về tác hại của tảo hôn ngay tại các nhà trường sẽ góp phần từng bước ngăn chặn, đẩy lùi vấn nạn này.
Nêu cao vai trò tiên phong, xung kích của tuổi trẻ, lực lượng đoàn viên thanh niên tỉnh Hà Giang đang tích cực triển khai thực hiện nhiệm vụ bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch với nhiều giải pháp sáng tạo, hiệu quả.
Là đội ngũ có tri thức, nghiệp vụ nhạy bén về công nghệ thông tin, nên các đoàn viên thanh niên tỉnh Hà Giang đã xác định lấy các trang mạng xã hội làm công cụ bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng nhằm phát hiện và ngăn chặn tin giả, xấu độc trên mạng xã hội.
Từ năm 2014 đến nay, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh cũng đã thành lập câu lạc bộ trinh sát an ninh trẻ.
Trong đó có nhiều đồng chí đoàn viên thanh niên và cán bộ đoàn tham gia là thành viên câu lạc bộ.
Đã tham gia trực tiếp xây dựng biên tập các bài viết.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch để đăng tải trên các kênh thông tin chính thống và các kênh thông tin đấu tranh phản bác của tỉnh và lực lượng công an.
Và chúng tôi cũng có phát triển một cái kênh tuyên truyền trực tiếp trên mạng xã hội.
Với tinh thần lấy cái đẹp, dẹp cái xấu, các cán bộ đoàn trên địa bàn tỉnh Hà Giang đã thành lập các trang thông tin điện tử, fanpage, nhóm Facebook, Zalo.
Thường xuyên đăng tải, chia sẻ các văn bản chỉ đạo, định hướng thông tin.
Nhằm nắm bắt tình hình tư tưởng, định hướng dư luận xã hội trong đoàn viên thanh niên.
Lãnh đạo các sở ban ngành, lãnh đạo tỉnh đoàn định hướng và trên cơ sở đó đây sẽ là cái nền tảng để cho đoàn viên thanh niên tiếp tục nỗ lực cố gắng phấn đấu và phát huy trong việc bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng và sẽ phát huy tinh thần trách nhiệm để xứng đáng là đội dự bị tin cậy của Đảng, là cánh tay đắc lực của Đảng.
nỗ lắng thương đấu và phát huy trong việc vào cái nền tảng tư tiểu của đảng và sẽ phát huy tinh thần trách nhiệm để xứ nữ xứ đảng là đội dự bị tin cậy của đảng và cánh tay đắc lực của đảng

Dân số toàn tỉnh. Thời gian tới, tỉnh đoàn Hà Giang sẽ tiếp tục thực hiện nhiều giải pháp đổi mới trong định hướng giáo dục tư tưởng.
Lý luận theo hướng khoa học, kịp thời, hiệu quả, nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, góp phần đẩy lùi cái xấu, bảo vệ vững chắc nền tư tưởng của Đảng.
Từ đầu năm đến nay, các địa phương tại tỉnh Thanh Hóa đang đẩy mạnh hoạt động điều tra hệ thống sông chính nhằm bổ sung chuỗi số liệu phục vụ nghiên cứu về triều mặn.
Để đưa ra các giải pháp bảo đảm nguồn nước cho sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Tính đến cuối tháng 3 năm nay, lực lượng chức năng đã hoàn thành việc đo chiều mặn đợt 1 tại 16 trạm trên sông Mã, sông Bạng và sông Yên.
Đợt 2 sẽ tại 6 trạm trên hệ thống sông Lạch Trường.
Số liệu điều tra tổng hợp cho thấy mức độ xâm nhập mặn trên các sông cao hơn trung bình nhiều năm, cũng cao hơn cùng kỳ năm ngoái.
Trên cơ sở tổng hợp phân tích, các ngành chức năng sẽ đưa ra các giải pháp phòng chống hạn hán, bảo đảm an toàn nguồn nước phục vụ sản xuất và sinh hoạt.
Thưa quý vị, với tinh thần khỏe để học, khỏe để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, khỏe để xây dựng quê hương Hà Nam hội nhập và phát triển bền vững.
Ngày 3 tháng 4, Hà Nam đã tổ chức khai mạc Hội khỏe Phù Đổng lần thứ 7 năm 2024.
Hội khỏe đã hội tụ 1.212 vận động viên với 53 nội dung thuộc 5 môn thi đấu gồm bóng bàn, bóng đá, cầu lông, cờ vua, điền kinh.
Đây là cơ hội cho các em học sinh được thể hiện đam mê, bộc lộ tài năng, thể hiện quyết tâm đạt thành tích cao ở các nội dung thi đấu.
Và cũng là dịp để tuyển chọn các vận động viên xuất sắc tham gia Hội khỏe Phù Đổng toàn quốc năm.
2024.